Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, chính quyền các cấp của tỉnh Bắc Giang đã khuyến cáo người dân không nên ra ngoài khi không có việc cần thiết, tránh tụ tập đông người.
Nhận thức được vấn đề này, các hộ gia đình đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn xã Tân Hoa, huyện Lục Ngạn đã chấp hành tốt nhằm góp phần chung tay cùng với cả nước đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Từ khi có khuyến cáo, người dân hạn chế ra ngoài, tránh tụ tập đông người là đã góp phần vào việc phòng chống dịch bệnh.
Ngày nào bà Nguyễn Thị Luân ở thôn Cầu Sài, xã Tân Hoa cùng với các cháu đều ở trong nhà theo dõi tình hình dịch bệnh qua đài báo của Trung ương và địa phương.
Cứ ở nhà quanh quẩn trông cháu ở nhà, nhưng mà trường hợp mà có đi mua thức ăn, mua đi ra ngoài thì về thì cũng phải đi đeo khẩu trang, thế rồi về thì nhà vẫn có xà phòng để rửa tay cẩn thận.
với gia đình anh hoàng
Hoàng Văn Xuân cũng ở tại thôn Cầu Sài, xã Tân Hoa. Khi chưa có dịch Covid-19 thì ngày nào anh cũng đi chợ để buôn bán hoa quả.
Nhưng khi có khuyến cáo hạn chế ra ngoài, tránh tụ tập đông người, thì anh cũng nghỉ đi chợ và chỉ cùng với vợ con làm vườn ngay tại gia đình để phòng chống sự lây lan của dịch bệnh.
Dịch đang bùng phát thì hai vợ chồng chúng tôi ở nhà là xới vườn, làm cây trồng cây màu, hoa màu để ở nhà và đi luôn thực hiện là đeo khẩu trang đầy đủ và đúng cách.
Xà phòng và dạy các con ăn học bài.
Xã Tân Hoa có hơn 1.550 hộ dân với hơn 7.000 nhân khẩu. 75% là đồng bào dân tộc thiểu số, Nùng, Tày, Hoa, Cao Lan, Sán Chí.
Chính vì lẽ đó mà chính quyền cùng các tổ chức đoàn thể của xã đã tích cực chủ động hơn trong việc tuyên truyền, phổ biến công tác phòng chống dịch để người dân biết cách phòng chống.
Các đồng chí là thành viên trong ban chỉ đạo phụ trách các thôn cũng như là ban hành quyết định thành lập ngay tổ phòng chống dịch ở các thôn.
Phân công cho các đồng chí làm tổ trưởng là người đồng bào dân tộc thiểu số và cấp phát tờ rơi cho các đồng chí, cho các hộ dân và làm luôn công tác tuyên truyền cho hộ dân nắm bắt được các quy trình.
Các bước trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn của xã, làm tốt cái công tác tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh, cung cấp loa ở tại các thôn để mở phát trực tiếp cho đồng bào dân tộc thiểu số nắm được.
Cái quy trình về công tác tuyên truyền cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày.
Với việc chấp hành nghiêm chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang, các gia đình đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn xã Tân Hoa đã góp phần chung tay với các cấp, các ngành ngăn chặn dịch bệnh COVID-19.